Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có nghị quyết về việc nghiên cứu đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp xem xét miễn, giảm giá điện cho một số đối tượng khách hàng trong giai đoạn đại dịch COVID-19.
Việc miễn giảm giá điện sẽ tập trung cho các khu vực cách ly tập trung, các viện xét nghiệm và các bệnh viện đang thực hiện nhiệm vụ chữa trị bệnh nhân bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, các tổng công ty điện lực chủ động ra soát thống kê các đối tượng khách hàng được hỗ trợ tiền điện, đề ra các giải pháp để bảo đảm cấp điện ổn định và an toàn.
Cùng với đó, xem xét để giãn thời gian thu tiền điện một tháng trong thời gian chống dịch.
Trong quý I, lượng điện mua và sản xuất của EVN đạt 54,9 tỷ kwh, tăng 6,62% so với cùng kỳ năm trước.
Mức tiêu thụ điện ở khối sản xuất công nghiệp xây dựng, khối chiếm tỷ trọng tiêu thụ điện lớn nhất trong cơ cấu sử dụng điện của cả nước.
Vẫn tăng, sử dụng điện tới 6,38%, điện cho thương mại, khách sạn, nhà hàng giảm 0,4% so với cùng kỳ năm ngoái.